Nhằm tăng cường các hoạt động giao lưu văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Sri Lanka.
Chương trình trình diễn thời trang Chula Fashion của nhà thiết kế nổi tiếng người Sri Lanka đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tại chương trình, các thiết kế thời trang của nhà thiết kế nổi tiếng Sri Lanka Sonali Dharmawardan.
Được trình diễn bởi các người mẫu Việt Nam và một số nước.
Bên cạnh đó, các thiết kế trình diễn được kết hợp giữa các chất liệu batik độc đáo của Sri Lanka.
Với các mẫu trang phục truyền thống của Việt Nam, trong đó có áo dài.
Buổi biểu diễn đã thu hút sự chú ý của đại sứ các nước tại Việt Nam cùng đông đảo người xem thủ đô và du khách quốc tế.
Sự kiện không chỉ đẩy mạnh liên kết giữa Việt Nam và Sri Lanka trong nhiều lĩnh vực.
Mà còn góp phần giúp nhân dân hai nước tăng cường giao lưu, hiểu biết về văn hóa, thẩm mỹ trong lĩnh vực thời trang.